Trong khi đó thì các cơ quan chức năng lại thiếu biện pháp xử lý hiệu quả. Trang 1, trang 2 báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết nhà nước không can thiệp trực tiếp vào tiền lương doanh nghiệp, không dễ nhưng phải làm. Chính phủ vừa ban hành nghị quyết về chương trình hành động của chính phủ.
Thực hiện nghị quyết số 27 nqtvk ngày 21 tháng 5 năm 2000.
Của hội nghị lần thứ 7 Ban Chấp hành Trung ương khóa 11.
Về cải cách chính sách tiền lương đối với cán bộ công chức viên chức.
Lực lượng vũ trang và người lao động trong doanh nghiệp.
Theo đó, từ năm 2021, các doanh nghiệp được thực hiện chính sách tiền lương.
Trên cơ sở thương lượng, thỏa thuận giữa người sử dụng lao động với người lao động.
Và đại diện tập thể người lao động.
Nhà nước không can thiệp trực tiếp vào chính sách tiền lương của doanh nghiệp.
Trả lời câu hỏi về việc để chủ sử dụng và người lao động tự thỏa thuận tiền lương.
Thì có ảnh hưởng đến đối tượng yếu thế hơn là người lao động.
Theo nhiều chuyên gia cho rằng, pháp luật bao giờ cũng cân bằng lợi ích cho hai bên.
Tinh thần là phải cởi mở cho doanh nghiệp phát triển.
Nhưng vẫn bảo đảm quyền lợi cho người lao động.
Liên quan đến vấn đề giáo dục, trên báo Tuổi Trẻ có bài "Hiểu sai để lạm thu".
Đầu năm học, nhiều trường đã viện dẫn việc làm đúng quy định của thông tư 29.
Để vận động phụ huynh hỗ trợ trường sửa chữa, mua sắm thiết bị.
Nhưng theo ông Trần Tú Khánh, vụ trưởng vụ kế hoạch tài chính Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Việc kêu gọi sửa chữa cơ sở ở một số nơi cho thấy tư duy, cách thức thu và quản lý tài chính huy động.
Từ nguồn xã hội hóa vẫn trong tình trạng nhà trường áp đặt.
Cào bằng mức thu với phụ huynh, các nhà tài trợ.
Mục vấn đề bạn đọc quan tâm trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Số ra ngày hôm nay có bài Nhiều quy định pháp luật về môi trường chưa đi vào cuộc sống.
Luật pháp đã có quy định chế tài đối với nhiều hành vi gây tổn hại môi trường sống và văn minh đô thị.
Như xả rác, xả nước thải và khí thải chưa qua xử lý, hút thuốc lá và phóng uế nơi công cộng.
San lấp kênh rạch làm nghẽn dòng chảy.
Tuy vậy, nhiều cư dân ở các đô thị chưa nghiêm túc tuân thủ.
Sự hạn chế này xuất phát từ chất lượng văn bản quy phạm pháp luật.
Và công tác tổ chức thực thi, kiểm soát.
Cũng như là tuyên truyền vận động còn rời rạc, thiếu đồng bộ, thậm chí đùn đẩy nhau.
Cũng trên báo Lao động có bài viết lạc lối giữa ma trận xin việc.
Trên 10.000 sinh viên, có khoảng 80% sinh viên sau khi tốt nghiệp tìm được việc làm.
Tìm việc rất khó khăn hoặc không tìm được việc làm, phải chuyển đổi ngành học.
Hoặc làm những công việc thấp hơn trình độ đào tạo.
Theo một khảo sát của Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động Thành phố Hồ Chí Minh.
Việc làm là nỗi quan tâm hàng đầu của thanh niên hiện nay.
Nhưng khi tham gia vào thị trường lao động, thanh niên gặp nhiều khó khăn vì thiếu kinh nghiệm.
Thậm chí chưa biết cả cách làm hồ sơ xin việc, tham gia phỏng vấn.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình điểm báo của chúng tôi.